Vào thời điểm này, nhiều trường đại học cũng công khai tỷ lệ sinh viên có việc làm sau khi ra trường.
Thậm chí, sinh viên nhiều trường có xu hướng kiếm việc ngay khi chưa tốt nghiệp.
Và số cử nhân vừa ra trường đã có mức lương khởi điểm là 1.000 đô la Mỹ một tháng không còn là chuyện hiếm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ khi bước vào năm thứ ba của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Nguyễn Tất Thành đã tới một công ty phần mềm để làm thêm theo đúng chuyên ngành mà Thành học ở trường.
Và giờ mặc dù chưa tốt nghiệp, Thành đã được nhận làm nhân viên chính thức của công ty với thu nhập hàng tháng gần 20 triệu đồng.
Mình được tiếp cận một môi trường mà thực tế.
Mình biết được ví dụ có những cái ở lớp học nhiều bạn chưa biết nó để làm gì cả.
Nhưng mà khi mình đến được môi trường doanh nghiệp, môi trường công ty.
Thì em biết được cái vấn đề đó nó áp dụng vào cái lĩnh vực nào, cái vấn đề gì, giải quyết được cái gì.
Thì thông qua đó mình hiểu được hơn những cái kiến thức mà mình học.
Có một công việc.
Từ chính chuyên ngành của mình là mong muốn của hầu hết các bạn sinh viên khi đang ngồi trên ghế nhà trường.
Nguyễn Xuân Bách dù chưa tốt nghiệp nhưng bạn đã được một doanh nghiệp tại Nhật mời sang làm chuyên viên.
Với mức lương khởi điểm là 60 triệu một tháng.
Công việc em đang làm hiện tại chẳng hạn, thì em có thể dành ra những ngày em ở công ty đến 10 giờ.
Hoặc thậm chí là qua đêm ở công ty cũng không sao cả.
Tuy nhiên là cái mà em đạt được thì đấy là những cái kinh nghiệm mà em cho là rất là đáng quý.
Trong cái quãng đời làm việc của mình.
Khơi gợi ước mơ cho sinh viên không chỉ dừng lại ở việc dạy học kiến thức.
Bổ trợ thêm kỹ năng thực tế cho sinh viên là điều mà các trường đại học đang hướng tới.
Cuộc thi iInvest do một câu lạc bộ chứng khoán của Đại học Ngoại thương.
Đã giúp các bạn sinh viên học các chuyên ngành về kinh tế thể hiện mình.
Là thành viên của câu lạc bộ mới bước vào năm thứ hai khoa tài chính ngân hàng.
Nhưng Bùi Đức Doanh đã tham gia chơi chứng khoán.
Vừa học vừa chơi nhưng những thứ Doanh nhận được là rất lớn. Cũng đã có thất bại chứ ạ. Thì mới những ngày đầu mà em đầu tư thì cũng.
Công việc đã giúp các bạn sinh viên hiểu được hạn chế cũng như khả năng của mình.
Những con số về tỷ lệ thất nghiệp của cử nhân sau khi ra trường.
Là nỗi.
Ám ảnh của rất nhiều sinh viên nếu không tự mình cố gắng ngay từ những khởi điểm ban đầu.
Lợi thế của sinh viên là trẻ, ham học hỏi nên dễ thay đổi nhận thức, học nhanh.
Tuy nhiên, các bạn thiếu về các xử lý mối quan hệ trong công ty, chưa trưởng thành.
Nhưng nếu giao tiếp nhiều, các bạn sẽ có thể hoàn thiện mình hơn.
Tại vì ngoài vấn đề mà các em ấy được tiếp cận với cả những cái kiến thức.
Mà các em ấy học cũng như môi trường làm việc.
Trong lĩnh vực mà các em ấy đang theo đuổi thì cái việc mà tăng thêm.
Cái thu nhập để trang trải cuộc sống cũng là điều rất là cần thiết.
Và ở các nước trên thế giới thì cái việc này rất là bình thường.
Nhưng ở Việt Nam thì gần đây thì cái xu hướng này ngày càng tăng lên.
Và ở các trường ấy thì tôi nghĩ là các trường cũng đã có dành những cái mối quan tâm.
Tới cái việc này bằng cái việc mà tạo điều kiện cho cái môi trường.
Sinh viên có thể làm việc thêm trong lĩnh vực chuyên môn.
thậm chí ngay ngay của các trường thì các trường cũng có thể làm việc thêm
Trường đại học. Ví dụ như là các em có thể tham gia vào các cái chương trình nghiên cứu.
Của các thầy cô ngay trong nhà trường, trong lĩnh vực chuyên môn.
Theo các dự án đề tài thì cũng có thể có những kinh phí để cho các em học tập.
Học đi đôi với hành, cánh cửa việc làm luôn mở ra với những bạn trẻ năng động.
Dám nghĩ, dám làm.